Ubnd tỉnh Thái Nguyên vừa phối hợp với Bảo tàng Lịch sử Quân sự Việt Nam.
Hội Cựu Thanh niên Xung phong Việt Nam đã tổ chức hội thảo khoa học.
Đại hội 915 anh hùng, chiến công và sự hy sinh vì sự nghiệp giải phóng dân tộc.
Hội thảo tập trung luận giải, làm sáng tỏ thêm ý nghĩa, giá trị lịch sử của sự kiện.
Các thanh niên xung phong đại đội 915 hy sinh tại Lưu Xá.
Trên cơ sở đó đưa ra phương án bảo tồn, phát huy giá trị di tích lịch sử.
nơi các thanh niên sung phong đại đội 915 hy sinh.
Các tham luận cũng đã đánh giá được vai trò, ý nghĩa, giá trị lịch sử.
Và những bài học kinh nghiệm của sự kiện đại đội Thanh niên xung phong 915.
Tham gia bốc dỡ hàng hóa và hy sinh tại phường Gia Sàng, thành phố Thái Nguyên.
Vào đêm ngày 24 tháng 12 năm 1972, đồng thời đề xuất được các giải pháp.
Nhằm bảo tồn, tôn tạo, phát huy giá trị khu di tích đại đội thanh niên xung phong 92.
Năm hy sinh tại xóm Xuân Quang, phường Gia Sàng, thành phố Thái Nguyên. Sự hy sinh của 60 thanh niên xung phong của đại đội 915 nó có một cái ý nghĩa.
Lịch sử rất to lớn để chúng tôi đánh giá rất cao sự kiện này và cái cuộc hội thảo này có lẽ là chúng ta cũng làm nóng lên cái sự kiện đó.
Và cũng từ cái hội thảo này có thể là sẽ nhiều người biết đến đại đội 915 cũng như là đội thanh niên xung phong 91.

và những bài học kinh nghiệm của sự kiện đại đội thanh niên sung phong chín mươi một năm

và những bài học kinh nghiệm của sự kiện đại đội thanh niên sung phong chín mươi một năm